Thưa quý vị và các bạn, trong cuộc họp của Ủy ban tìm kiếm cứu nạn về công tác chỉ đạo điều hành.
Tìm kiếm cứu nạn từ năm 2015 đến nay được diễn ra vào sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chỉ đạo lực lượng cứu nạn nhanh chóng triển khai các phương tiện nghiệp vụ để cứu nạn phi công.
Trong vụ máy bay Su 30 MK2 tại vùng biển của tỉnh Nghệ An.
Theo báo cáo thì đã huy động 32 tàu quân sự, 144 tàu ngư dân các tỉnh Thái Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Và các tỉnh phía Nam, 6 máy bay tham gia công tác tìm kiếm máy bay và phi công gặp nạn.
Vùng tìm kiếm mở rộng từ biển Hà Tĩnh tới Thái Bình, các thiết bị chuyên dụng do tín hiệu hộp đen máy bay.
Cũng đã được triển khai.
Theo Bộ Quốc phòng, lực lượng tham gia tìm kiếm đã lên tới gần 1.500 người.
Chiều nay, lực lượng cứu nạn ngoài biển đã phát hiện vật thể giống áo phao trôi giạt gần với khu vực máy bay mất liên lạc.
Các lực lượng đang cố gắng tiếp cận để xác minh vật thể này.
Trong khi đó, thì một máy bay tuần thám Casa 250 đi tìm kiếm chiếc Su-30 MK2.
Và phi công Khải đã bị mất liên lạc từ trưa nay trên vịnh Bắc Bộ.